Tại Phú Yên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã tổ chức sơ kết và gặp mặt điển hình tiên tiến.
thực hiện ngày biên phòng toàn dân giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười chín
Với sự tham dự của gần 200 đại biểu, đến nay tỉnh có 49 thôn khóm, khu phố và 5.778 hộ dân vùng biển.
Ký cam kết tham gia phong trào quân chúng bảo vệ chủ quyền vùng biển đảo.
Xây dựng được hơn 100 tổ tàu thuyền an toàn với 860 phương tiện và hơn 5.350 thuyền viên.
Tặng hơn 100 ngôi nhà đại đoàn kết và nhiều công trình dân sinh.
Nhân dịp này, có 33 tập thể, 54 cá nhân được khen thưởng vì có thành tích xuất sắc trong thực hiện ngày biên phòng toàn dân.
Giai đoạn 2009-2019, một tập thể và một cá nhân được đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét tặng bằng khen.